Hà Nội phát hiện 347 người mắc Covid-19 trong ngày 22 tháng 5.
Sở Y tế Hà Nội thông báo vừa ghi nhận 347 ca Covid-19 mới trong ngày 22 tháng 5, giảm 33 ca.
Bệnh nhân phân bố tại 127 xã phường thị trấn thuộc 27 trên 30 quận huyện thị xã.
Hơn một năm qua, Hà Nội ghi nhận gần 1,6 triệu ca mắc Covid-19 với 1.336 ca tử vong.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hà Đông 36, Đông Anh 34, Hoàng Mai 26, Long Biên 26, Nam Từ Liêm 23.
Cũng theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, đến nay trên địa bàn thành phố còn gần 83.000 ca đang điều trị theo dõi.
Trong đó có 96 ca điều trị tại bệnh viện tăng 2 ca và gần 82.900 ca theo dõi tại nhà.
Về tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Tính từ chiều 16 tháng 5 cho đến hết ngày 21 tháng 5, Hà Nội đã triển khai tiêm mũi 1 cho 170.770 trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi. Thưa quý vị và các bạn.
Đối với những người đã từng mắc Covid-19 thì trong thời gian phục hồi sau đó, các cựu F0 rất có thể sẽ gặp phải một loạt khó khăn.
Liên quan đến khả năng suy nghĩ, bao gồm các vấn đề về trí nhớ, chú ý xử lý thông tin, lập kế hoạch và tổ chức.
Tình trạng này được gọi chung là sương mù não.
Vậy làm sao để có thể vượt qua giai đoạn này? Chúng ta hãy cùng nhau lắng nghe những hướng dẫn hữu ích đến từ Bộ Y tế.
Sau khi khỏi Covid-19, hội chứng sương mù não là hội chứng thường gặp của các cựu F.
Tình trạng này sẽ trở nên tồi tệ hơn do mệt mỏi, nghĩa là người sau mắc Covid-19 càng mệt mỏi thì càng nhận thấy có nhiều khó khăn hơn đối với khả năng suy nghĩ của mình.
Điều quan trọng là người đã mắc COVID-19 và gia đình phải nhận biết được liệu bạn có đang gặp những khó khăn này hay không.
Vì chúng có thể ảnh hưởng đến các mối quan hệ, hoạt động hàng ngày.
Và việc bạn quay trở lại công việc hoặc học tập.
Nếu các cựu F gặp phải bất kỳ khó khăn nào về tình trạng này thì những hướng dẫn sau đây của Bộ Y tế chắc chắn sẽ rất hữu ích cho các bạn.
Để giảm bớt tình trạng mệt mỏi hậu Covid-19, quý vị nên giảm thiểu sự sao nhãng bằng việc cố gắng làm việc trong môi trường yên tĩnh.
Không có sự phân tâm, có thể sử dụng nút bịt tai nếu cần hoặc sử dụng những phương pháp đánh dấu khi đọc văn bản.
Bên cạnh đó, hãy hoàn thành các hoạt động.
Đòi hỏi kỹ năng tư duy khi ít mệt mỏi hơn, thay vì cố ép bản thân đạt được năng suất trước khi mắc COVID-19.
Tiếp theo, quý vị nên thường xuyên nghỉ giải lao, đặt cho mình những mục tiêu và đích đến hợp lý, có thời gian biểu phù hợp.
Và tự thưởng cho mình những niềm vui nhỏ sau khi hoàn thành công việc để lấy lại hứng thú sau mục tiêu đạt được.
Đáng chú ý, những bài tập trí não sẽ giúp ích rất nhiều cho các F0 khỏi bệnh trong việc hồi phục lại sức khỏe tinh thần.
Tính từ 16 h ngày 21 tháng 5 đến 16 h ngày 22 tháng 5, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 1.319 ca nhiễm mới.
Đều ghi nhận trong nước, giảm 138 ca so với ngày trước đó tại 42 tỉnh thành phố, có 1.093 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 347, Bắc Ninh 138, Vĩnh Phúc 90, Nghệ An 82, Yên Bái 61, Quảng Ninh 58, Tuyên Quang 51, Phú Thọ 50.
Hải Dương 40, Thái Nguyên 39, Thái Bình 35, Đà Nẵng 33, Lào Cai 32, Nam Định 21, Hà Tĩnh 19, Quảng Bình 19.
Lâm Động 19, Bắc Cạn 17, Cao Bằng 17, Hải Phòng 17, Hưng Yên 16, Hà Nam 13, Thanh Hóa 12, Thành phố Hồ Chí Minh 12.
Lạng Sơn 10, Hòa Bình 10, Sơn La 10, Bình Phước 7, Hà Giang 6, Quảng Trị 6, Bình Định 6, Gia Lai 5, Ninh Bình 4.
Bến Tre ba.
Bà Rịa Vũng Tàu 2.
Bằng tăng năm. Trung.
Trung bình số ca nhiễm trong.
Ghi nhận trong.
7 ngày qua là 1.606 ca trên ngày. Tình hình dịch.
Covid-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.708.887 ca nhiễm, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tức bình quân có 1 triệu người thì có 108.209 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.701.130 ca.
Trong đó 9.399.229 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Hà Nội 1 597 831 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 609 176, Nghệ An 484 119, Bắc Giang 387 513 và Bình Dương ba trăm tám.
Về tình hình điều trị COVID-19, số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là.
tổng số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là tám chín trăm bốn mươi năm ca tổng số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là tám chín trăm bốn mươi năm ca

Về số bệnh nhân đang thở oxy là 211 ca, số bệnh nhân tử vong tính từ 17 h 30 ngày 21 tháng 5 đến 17 h 30 ngày 22 tháng 5.
Ghi nhận không ca tử vong.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là một ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.075 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ ba các nước ASEAN.
Tổng số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư các nước ASEAN.